Anh nhằm chuẩn bị cho tương lai hậu Brexit. Phát biểu tại buổi hội đàm, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Hòa bình, phát triển và hợp tác cùng thắng.
Đã trở thành xu hướng chủ đạo của thời đại.
Trung Quốc và Anh cần tuân theo xu hướng của thời đại.
Phù hợp với nhu cầu của từng giai đoạn phát triển và hợp tác song phương.
Hướng đến một mối quan hệ của kỷ nguyên vàng.
Chủ tịch Tập Cận Bình đã đưa ra bốn đề xuất.
Để thúc đẩy sự phát triển của mối quan hệ với Anh trong tương lai.
Bao gồm lên kế hoạch phát triển quan hệ toàn diện.
Thúc đẩy hợp tác thương mại và kinh tế song phương.
Củng cố hợp tác trong khuôn khổ các thể chế đa phương.
Và giải quyết các thách thức toàn cầu.
Tăng cường giao lưu nhân dân cũng như trao đổi văn hóa.
Về phần mình, Thủ tướng Theresa May bày tỏ hy vọng.
Thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn cầu giữa hai nước.
Nhấn mạnh mối quan hệ giữa Anh và Trung Quốc.
Đang trong thời kỳ phát triển rực rỡ nhất.
Khi trong thời gian qua hai nước đã đạt được những thỏa thuận.
Củng cố các mối liên kết song phương trong nhiều lĩnh vực.
Theo kỷ lục Guinness, đường trượt cáp Zipline dài nhất thế giới.
Đã được khánh thành tại vương quốc Ras Al Khaimah.
Thuộc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE.
Đây sẽ là sản phẩm nhằm thúc đẩy du lịch.
Tại vương quốc kém phát triển này.
Đường trượt jeep tại Jebel Jais ở Ras Al Khaimah.
Thuộc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Đã được xác nhận là kỷ lục thế giới mới.
Với độ dài là 2,8 km.
Phá vỡ kỷ lục thế giới trước đó của Puerto Rico.
Với 2,2 km.
Đường trượt này được treo ở độ cao

Với tổng cộng số cáp nặng hơn 6 tấn.
Nối xuống đỉnh núi cao nhất của Trung Đông.
Với tốc độ 150 km một giờ.
Nó có thể chở tới 200 người mỗi ngày.
Với trọng lượng tối đa.
kg một người.
Đường trượt này thuộc dự án du lịch.
Giữa cơ quan phát triển du lịch Ras Al Khaimah.
Và Toro Verde.
Nhằm thu hút khách du lịch quốc tế.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây.
Xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.